Kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu là tin tức về cơn bão số 3.
Hồi 10 giờ sáng nay ngày 20 tháng 7.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 21.
Độ Vĩ Bắc.

Trên vùng biển phía nam của tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp 11, cấp 12, giật cấp 14.
Trong những giờ tới, bão di chuyển.
Chậm theo hướng Tây Bắc.
Đi vào đất liền các tỉnh ven biển Trung Quốc.
Sau đó suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Tuy nhiên đến ngày 23 tháng 7.
Áp thấp nhiệt đới có thể mạnh lên thành bão.
và đổi hướng đi ra ngoài Biển Đông.
Nên cho dù không ảnh hưởng trực tiếp.
Tới đất liền nước ta, nhưng người dân vẫn cần.
Chủ động theo dõi thông tin qua những bản tin tiếp theo.
Do ảnh hưởng của bão.
Nên vùng biển phía bắc khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió mạnh cấp 9, cấp 10.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 11, cấp 12.
giật cấp mười bốn.
Sóng biển cao từ 5 đến 7 mét.
Biển động rất mạnh.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau có gió Tây Nam cấp 6.
Có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Biển động mạnh.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Có gió Tây Nam cấp 5, có lúc cấp 6.
giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Trở lại với thời tiết trên đất liền.
Trong 3 ngày tới, khu vực Bắc Bộ.
Tiếp tục chịu sự chi phối của rãnh áp thấp.
Nối với cơn bão số 3.
Trên vùng biển phía bắc khu vực Bắc Biển Đông.
Nên tiếp tục có mưa, có nơi mưa vừa đến mưa to.
Kèm tố lốc mạnh.
Mưa tập trung chủ yếu là.
Ở khu vực vùng núi nên nguy cơ xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất và ngập úng cục bộ.
Vẫn ở mức cao, người dân cần lưu ý đề phòng.
Thời điểm mưa tập trung vào đêm và sáng sớm.
Còn trong ngày vẫn có nắng gián đoạn.
Nên mức nhiệt tại Đông Bắc Bộ.
Chưa giảm nhiều, phổ biến ở mức là.
Từ 24 đến 34 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Trong 3 ngày tới cũng duy trì mưa rông.
Vào lúc chiều tối, cục bộ có nơi.
Có mưa vừa đến mưa to kèm theo.
Tố lốc và gió giật mạnh.
Mưa lớn cũng khiến nguy cơ xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất bị đẩy lên cao, người dân cần.
Cảnh giác đề phòng. Ban ngày khu vực.
Vẫn có nắng gián đoạn nên mức nhiệt độ.
Trưa chiều tại đây chưa giảm nhiều.
Giao động từ 29 đến 32 độ.
Có nơi cao hơn.
Ở Trung Bộ, ngoại trừ Thanh Hóa.
có mưa rào và rông rải rác.
Thì khu vực từ Nghệ An.
Trở vào đến Thừa Thiên Huế vẫn có nắng nóng.
Với mức nhiệt độ ngày đêm.
Là từ 25 đến 35 độ.
Nắng nóng kết hợp với độ ẩm thấp kéo dài.
Nên người dân cần chủ động bổ sung.
Đủ nước và khoáng chất để đảm bảo sức khỏe.
Cũng như đề cao cảnh giác.
Về cháy nổ, cháy rừng có thể xảy ra.
Về chiều tối tại đây chỉ có mưa rông.
Vài nơi nhưng vẫn cần lưu ý.
Cục bộ có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh.
Trong cơn rông.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Về chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Tập trung ở phần phía nam của khu vực.
Trong mưa rông cần đề phòng với hiện tượng.
Thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày tại đây có nắng nóng.
Với nhiệt độ trưa chiều.
Giao động từ 33 đến 36 độ.
Chỉ riêng phần từ Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Là nhiệt độ thấp hơn đôi chút.
Chịu sự chi phối của gió mùa Tây Nam.
Nên ở Tây Nguyên vẫn có mưa rông.
Vào lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng với khả năng.
Xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Ban ngày khu vực có nắng gián đoạn.
Với mức nhiệt độ ngày đêm.
Giao động trong khoảng từ 21 đến 32 độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ cũng mang thời tiết đặc trưng.
Của mùa mưa nên về chiều tối.
Vẫn duy trì mưa rông.
Có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Ban ngày khu vực có nắng yếu.
Với nhiệt độ cao nhất ngày.
Phổ biến trong khoảng từ 31 đến 34 độ.